Liên quan đến vụ tấn công hai trụ sở xã ở huyện Chư Quynh.
Công an tỉnh Đắk Lắc đã bắt giữ được 46 đối tượng để điều tra.
Đấu tranh với các đối tượng, lực lượng chức năng đã xác định Ito Ayun.
Tức Ama Cruz, 35 tuổi ở huyện Crongbuk của tỉnh Đắk Lắc.
Là một trong những đối tượng chủ mưu khởi xướng vụ tấn công.
Cụ thể, Ito Ayun đã tuyên truyền kích động một số người dân.
Ở các buôn làng tham gia gây rối, làm mất an ninh trật tự.
Tấn công hai trụ sở xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Đối tượng chủ mưu khai nhận chỉ lôi kéo những người dân tin tưởng.
Còn những ai không tin, Ito Ayun không tuyên truyền.
Trước đó vào dạng sáng ngày 11 tháng 6, trụ sở hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Ở huyện Chư Quynh đã bị tấn công bất ngờ.
Vụ việc đã khiến 4 cán bộ công an xã hy sinh, 3 cán bộ xã và 2 người dân tử vong.
Sau khoảng 4 ngày truy quét, các lực lượng chức năng đã bắt giữ được 46 nghi phạm.
Giải cứu hai con tin, thu giữ toàn bộ vũ khí vật liệu nổ.
Đồng thời đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người dân và lực lượng tham gia truy bắt.